Trước việc tiếp tục gia tăng các ca mắc covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chính quyền các địa phương, đơn vị tiếp tục triển khai quyết liệt công tác điều tra.
Truy vết, phát hiện sớm các trường hợp liên quan đến các ca mắc covid mười chín.
Để kịp thời khoanh vùng cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đồng thời rà soát, đảm bảo đầy đủ vật tư y tế, các trang thiết bị sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch.
Và giả soát, kích hoạt các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Để chủ động đáp ứng tình huống dịch covid mười chín, ngày 26 tháng 8.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt phương án thành lập cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Với quy mô 1.000 giường bệnh tại khu nhà tái định cư tầng C13 DD1 phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ sở thu dung điều trị này sẽ tiếp nhận điều trị cho người bệnh covid 19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Để theo dõi, chăm sóc và điều trị.
Giảm tải cho các bệnh viện, tập trung nguồn lực và đảm bảo hiệu quả công tác quản lý, điều trị các ca bệnh covid mười chín.
Mức độ lâm sàng vừa trở lên, các trường hợp có bệnh lý nền và các trường hợp khác không ảnh hưởng đến hệ thống khám.
Chữa bệnh đã được hình thành để đảm bảo duy trì hoạt động khám chữa bệnh thường xuyên mà vẫn ứng phó kịp thời với dịch covid mười chín.
Đồng thời thực hiện chuyển tuyến và xử lý người bệnh theo đúng quy định của Bộ.
Tế, quận Thanh Xuân, Hà Nội cũng vừa kích hoạt khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín tại tòa nhà A1.
Khu nhà trung cư tái định cư phường Kim Giang, khu cách ly gồm 15 tầng, công suất tiếp nhận là 500 người.